Nhân kỷ niệm 75 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Chiều nay 19 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Bí thư Quân ủy Trung ương đã gặp mặt thân mật đoàn đại biểu điển hình tiên tiến toàn quốc.
Trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đây là những đại biểu tiêu biểu trong số hơn 700 đại biểu về thủ đô Hà Nội.
Dự chương trình gặp mặt giao lưu điển hình tiên tiến và lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh các điển hình tiên tiến.
Đến thăm trụ sở Trung ương Đảng đúng ngày kỷ niệm toàn quốc kháng chiến ngày 19 tháng 12.
Nhân kỷ niệm 75 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Lắng nghe báo cáo của các đại biểu, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng.
Xúc động trước sự phát triển trưởng thành của quân đội nhân dân Việt Nam và phong trào toàn dân xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân là dịp tổng kết những bài học kinh nghiệm quý báu.
Về đường lối chiến tranh cách mạng đúng đắn, chính nghĩa, nghệ thuật quân sự tuyệt vời của quân đội ta.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, với sự đoàn kết nhất trí của toàn dân tộc.
Trong bối cảnh tình hình mới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn quân đội phải luôn gương mẫu đi đầu.
Ngăn chặn cho được những biểu hiện suy thoái, tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Phải vô tư trong sáng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Không ngừng rèn luyện, phấn đấu, giỏi kỹ chiến thuật, gìn giữ mối quan hệ gắn bó máu thịt với nhân dân.
Giữ nghiêm kỷ cương, kỷ luật, đoàn kết và tranh thủ sự ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Xứng đáng như Bác Hồ từng nói, một tấm gương sống còn giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Tiếp tục rèn luyện phấn đấu, hoàn thiện hơn để nhiều người học tập noi theo.
Làm cho vườn hoa thi đua của đất nước ta ngày càng rực rỡ, đất nước càng phát triển, sánh vai các cường quốc Nam Châu.